Cần phải cải cách mạnh mẽ hơn, nhất là cải cách hành chính, theo hướng phục vụ người dân tốt hơn, giải quyết nhanh mọi thủ tục để giải phóng sức sản xuất, tạo điều kiện cho quyền làm chủ của người dân phát triển sản xuất kinh doanh, đồng thời phân cấp mạnh mẽ hơn, giao quyền cho cấp dưới chịu trách nhiệm, nhất là những dự án đầu tư. Đây là một trong những chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 6 năm 2000.
Phát biểu kết luận tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, không để vì phân cấp mà chúng ta làm chậm trễ giải quyết thủ tục, cần phải xã hội hóa mọi nguồn lực, cần tiếp tục quan tâm đến người dân và doanh nghiệp, cố gắng giảm các loại chi phí đối với doanh nghiệp để giảm giá thành sản phẩm và tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.

Nếu không, chúng ta rơi vào cái bệnh quan liêu, cửa quyền, hách dịch, xa thực tiễn.
Thủ tướng yêu cầu thúc đẩy cổ phần hóa, bán vốn doanh nghiệp nhà nước phải mạnh mẽ hơn trong thời gian tới, xử lý nghiêm các vụ việc phá rừng, cát tặc gây thiệt hại cho nhân dân.
Cần tiếp tục chống tham nhũng tiêu cực và bệnh phô trương hình thức đang diễn ra ở một số bộ và một số địa phương.
Cục bộ, bản vị, địa phương, gia đình. Còn một số đồng chí chúng ta không nhiều lắm, nhưng mà tham nhũng tiêu cực làm ảnh hưởng đến cái hệ thống của chúng ta. Hệ thống chính quyền, các địa phương, các bộ phải gương mẫu việc này chứ. Cái đây có phải là yêu cầu không? Tôi mong là các đồng chí thực hiện chủ trương này rốt ráo hơn, quyết liệt hơn, chứ không phải chúng ta chỉ lo vào sản xuất.

Nếu đến hạn tháng 9, tháng 10 tới đây mà địa phương đơn vị nào không giải ngân để tăng trưởng thì Thủ tướng sẽ quyết định điều động vốn cho địa phương đơn vị khác.
Thủ tướng yêu cầu cần loại bỏ ngay thông tin báo chí trái chiều gây ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đồng thời yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông cần siết chặt quản lý phóng viên báo chí, không để tồn tại phóng viên lợi dụng chức năng nhiệm vụ mà làm hạn chế sự phát triển chung của đất nước.